Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan.
Chiều ngày 3 tháng 11 tại Bangkok, Thái Lan đã diễn ra hội nghị cấp cao ASEAN Liên Hợp Quốc lần thứ 10.
Thay mặt Chính phủ Việt Nam, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo đánh giá cao tầm quan trọng của Liên Hợp Quốc và ASEAN.
Trong hợp tác giải quyết các thách thức trên thế giới.
Trong bối cảnh tình hình thế giới chuyển biến nhanh chóng, phức tạp.
Nhiều mối an ninh phi truyền thống, tội phạm mạng, bệnh dịch, biến đổi khí hậu, diễn biến tình hình ở Biển Đông.
Hai bên nhấn mạnh nhu cầu hợp tác ứng phó biến đổi khí hậu và thiên tai.
Chống tội phạm xuyên biên giới, khủng bố, phát triển bền vững, chống nước biển dâng, ô nhiễm rác thải nhựa.
Thúc đẩy hợp tác ASEAN với UNESCO và UNICEF.
Về Biển Đông, hội nghị đánh giá có những diễn biến đáng lo ngại.
Cho rằng các hành động đơn phương đi ngược lại luật pháp quốc tế vừa qua.
Đang ảnh hưởng tiêu cực tới hòa bình, ổn định và an ninh, an toàn và tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Liên Hợp Quốc ủng hộ lập trường ASEAN về Biển Đông giải quyết các bất đồng bằng đối thoại trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Hội nghị tin rằng với Indonesia và Việt Nam là ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc năm hai nghìn.
ASEAN và Liên Hợp Quốc sẽ gia tăng hơn nữa hợp tác, góp phần thúc đẩy hòa bình, an ninh và phát triển bền vững ở khu vực và trên thế giới.
Tổng thư ký khẳng định Liên Hợp Quốc sẵn sàng hỗ trợ ASEAN, mong muốn ASEAN tiếp tục mục tiêu phát triển bền vững.
Về biến đổi khí hậu, Tổng thư ký kêu gọi cắt giảm 45% lượng khí thải nhà kính, đánh thuế carbon, không xây dựng nhà máy nhiệt điện dùng nhiên liệu hóa thạch.
Nhắc lại cam kết các quốc gia phát triển cung cấp 100 tỷ đô la Mỹ để giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu.